Chiều ngày 12 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu đã có buổi tiếp ông Markus Idara, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức.
Tại buổi tiếp, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu bày tỏ sự vui mừng khi được đón tiếp ông Markus Idara, Quốc vụ khanh Bộ Ngoại giao Đức.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Đức phát triển mạnh mẽ, sâu rộng và hiệu quả trên mọi lĩnh vực chính trị, ngoại giao, đầu tư thương mại, giáo dục đào tạo.
Việc hai bên duy trì cơ chế họp nhóm điều hành chiến lược thể hiện thiện chí và quyết tâm chính trị của lãnh đạo hai nhà nước trong việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức.
Ông Markus Idara, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức mong muốn hai nước sẽ tăng cường hơn nữa sự giao lưu hợp tác trên mọi lĩnh vực, trong đó có quan hệ hợp tác đầu tư, thương mại và giao lưu nhân dân, góp phần đưa quan hệ hai nước đạt được những bước phát triển thực chất hơn nữa.